Israel đã có người chết vì Omicron, chuẩn bị tiêm liều thứ tư cho người dân.
Hôm ngày 21 tháng 12, Trung tâm Y tế Soroka ở Israel xác nhận ca tử vong đầu tiên ở nước này do biến thể Omicron gây ra, kênh Channel News Asia đưa tin.
Phóng viên Thông tấn xã Việt Nam tại Israel dẫn số liệu của Bộ Y tế nước này cho biết, ngày 21 tháng 12 có 170 bệnh nhân Omicron chính thức được xác nhận.
Nâng tổng số ca nhiễm biến thể Omicron mới ở quốc gia Trung Đông này lên 341 người.
Tăng gấp hai lần so với số liệu một ngày trước đó.
Trong số các bệnh nhân Omicron tại Israel có 243 người trở về từ nước ngoài.
Đáng chú ý là trong số các bệnh nhân có 246 người đã tiêm 3 liều vaccine hoặc tiêm 2 liều trong vòng 6 tháng trở lại đây.
Bộ Y tế Israel còn cho biết có thêm 807 người khác hiện đang nghi nhiễm biến thể Omicron và đang chờ kết quả xét nghiệm dương tính.
Chính phủ Israel đã triển khai nhiều biện pháp nhằm ngăn chặn nguy cơ bùng phát lây nhiễm biến thể Omicron.
Thủ tướng Naftali Bennett ngày
Tháng 12 cho rằng làn sóng lây nhiễm thứ năm đã bắt đầu và người dân cần tuân thủ nghiêm các quy định đã ban hành.
Một số biện pháp được Israel xác định là quan trọng hàng đầu gồm đẩy mạnh tiêm vaccine.
Nhất là với trẻ em và giữ giãn cách xã hội hết mức có thể.
Bên cạnh đó, nước này cũng thường xuyên cập nhật danh sách các nước trong diện đỏ là nơi biến thể Omicron đang lây lan mạnh.
Công dân Iceland bị cấm đi tới các nước trong danh sách này, trường hợp ngoại lệ do một ủy ban đặc biệt xét duyệt.
Trước nguy cơ bùng phát lây nhiễm biến thể Omicron.
Israel ngày 21 tháng 12 cũng đã triển khai thêm một số biện pháp mới.
Cụ thể là nội các Israel đã bỏ phiếu thông qua quyết định giảm 50% số nhân viên có mặt cùng lúc tại công sở.
Đồng thời, khuyến khích các cơ quan, doanh nghiệp bố trí cho nhân viên làm việc từ xa hết mức có thể.
Phát biểu trước cuộc họp, Thủ tướng Bennett nêu rõ.
Tin xấu là biến thể Omicron đang lây lan tại Israel đúng như dự báo của chúng tôi.
Chỉ trong hơn một tuần nữa, chúng ta sẽ biết được mức độ nguy hiểm và tính nghiêm trọng của biến thể này.
Thủ tướng Bennett cũng bày tỏ hy vọng.
Các quan chức y tế sớm thông qua việc cho tiêm vaccine liều thứ tư đối với các nhóm dân cư phù hợp.
Để tăng cường khả năng bảo vệ trước sự lây nhiễm và gây ra biến chứng nặng do biến thể Omicron.
Bên cạnh đó, khu vực tiêm vaccine cũng được dựng lên tại các trung tâm thương mại lớn ở hai thành phố.
Tel Aviv và Beersheba với nỗ lực nâng số người đi tiêm phòng.
Bất cứ người nào đủ điều kiện tiêm vaccine, kể cả trẻ em.
Đều có thể tới các trung tâm này để tiêm mà không cần đăng ký trước.
Sáng kiến triển khai tiêm vaccine tại các trung tâm thương mại được đưa ra trên cơ sở có hàng chục nghìn người tới mua sắm.
Và các địa điểm này sẽ thuận tiện hơn cho người dân.
Đến ngày 21 tháng 12, Israel đã tiêm vaccine COVID-19 cho hơn 6,4 triệu người.
Trong số này đã có hơn 5,8 triệu người đã tiêm hai liều và hơn 4,1 triệu người tiêm ba liều vaccine.
Trong 2 ngày gần đây, số ca lây nhiễm COVID-19 tại Israel đã vượt qua con số 1.000 ca trên ngày.
đến nay israel đã ghi nhận gần một ba trăm năm mươi tám triệu người mắc covid mười chín
trong đó israel đã ghi nhận gần một ba trăm năm mươi tám triệu người mắc covid mười chín
Trong đó có 8 232 trường hợp tử vong.
Số bệnh nhân hiện nay là hơn 8.300 người, trong đó có 82 ca nặng.
Trung tâm y tế Sukura thuộc thành phố Bisba cho biết, bệnh nhân 60 tuổi này đã có những bệnh nền nặng từ trước.
Và qua đời vào hôm ngày 20 tháng 12 sau 2 tuần điều trị COVID-19.
Thông báo của bệnh viện cho biết lý do tử vong của bệnh nhân này chủ yếu là do những bệnh nền.
Chứ không phải do nhiễm trùng đường hô hấp phát sinh do virus SARS cov hai.
Theo hai tờ báo Israel là The Times of Israel và Ynet.
Bệnh nhân này đã được tiêm hai liều vaccine.
Israel tiên phong thế giới với liều vaccine COVID-19 thứ tư.
Ngay sau khi ghi nhận bệnh nhân đầu tiên tử vong do Omicron.
Israel gấp rút chuẩn bị kế hoạch tiêm mũi vaccine ngừa COVID-19 thứ tư cho người dân.
Ưu tiên tiêm cho những người trên 60 tuổi.
Một hội đồng chuyên gia của Bộ Y tế đã đưa ra khuyến nghị tiêm liều thứ tư.
Và được Thủ tướng Naftali Bennett hoan nghênh ngay lập tức.
Vì đó là tin tuyệt vời sẽ giúp chúng ta vượt qua làn sóng Omicron đang lan rộng khắp thế giới.
Mặc dù quyết định này đang chờ cơ quan chức trách của Israel duyệt chính thức.
Ông Bennett kêu gọi người Israel tiêm liều thứ tư càng sớm càng tốt.
Ông nói, thông điệp của chúng tôi là đừng lãng phí thời gian, hãy đi tiêm phòng.
Cũng vào hôm ngày 21 tháng 12 năm 2021, Bộ Y tế nước này cũng cho biết.
Có ít nhất 340 ca nhiễm Omicron ở Israel.
Văn phòng Thủ tướng Naftali Bennett cho biết.
Chính phủ Israel đã phê duyệt giảm 50% số nhân viên văn phòng trong khu vực công.
Khuyến khích làm việc từ xa, ngăn lây nhiễm covid mười chín.
Văn phòng Bộ trưởng Quốc.
Phòng Benny Gantz cho biết, ông đã ra lệnh cho một số bộ phận chỉ huy nước này.
Tiến hành những biện pháp phòng dịch, chuẩn bị cho trường hợp có 5.000 ca nhiễm mỗi ngày.
Ca biến thể đầu tiên do Omicron tại Mỹ.
Trước đó, ca tử vong đầu tiên của Mỹ liên quan đến biến thể Omicron.
Là một nam bệnh nhân tại bang Texas, Mỹ, khoảng 50 tuổi, chưa tiêm phòng và có bệnh nền.
Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Bệnh tật CDC Mỹ cho biết.
Dựa trên những dữ liệu giải trình tự gen trong tuần kết thúc vào ngày 18 tháng 12.
Số ca mắc covid mười chín do biến thể omicron.
Hiện chiếm 73% các ca mắc mới.
CDC Mỹ cũng cho biết tỷ lệ trên cao hơn rất nhiều so với trong tuần trước, đó là 12.
Đáng chú ý là tại vùng Pacific Northwest và nhiều nơi ở miền Nam và Trung Tây.
Omicron đã gây ra hơn 90% số ca nhiễm mới trong tuần qua.
Thị trưởng thủ đô Washington Muriel Bowser đã ban bố tình trạng khẩn cấp tại đây.
Do số ca nhiễm tăng mạnh, đồng thời khôi phục các biện pháp phòng dịch.
Như bắt buộc đeo khẩu trang tại các địa điểm trong nhà trên phạm vi toàn thành phố.
Bà Bowser nêu rõ, từ ngày 20 tháng 12, việc đeo khẩu trang tại các địa điểm trong nhà là bắt buộc.
Và sẽ kéo dài đến ngày 31 tháng 1 năm 2022.
Thị trưởng Bowser cũng lưu ý, thủ đô Washington sẽ triển khai nhiệm vụ đối với chính quyền địa phương.
Về việc thực thi các biện pháp tiêm chủng bắt buộc đối với những người lao động trong thành phố.
Bao gồm việc tiêm mũi vaccine tăng cường, đồng thời sẽ mở rộng xét nghiệm.
Và các địa điểm tiêm chủng trên toàn thành phố.